Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện đổi mới phong cách, thái độ phục vụ, hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Bệnh viện xanh sạch đẹp, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, đổi mới cơ chế tài chính, bảo hiểm y tế khu vực phía Bắc.
Qua hơn 4 năm thực hiện đổi mới, những bất cập tồn tại trước đó đã phần nào được giải quyết.
Với những kết quả rất tích cực như sự hài lòng của người bệnh đạt 80% vào năm 2018, 60-70% bệnh viện xanh sạch đẹp, 80% nhà vệ sinh đạt yêu cầu.
Việc đổi mới quy trình thủ tục khám chữa bệnh, rút ngắn thời gian chờ đợi cùng nhiều biện pháp nhằm giảm bớt sự phiền hà cho người dân khi đi khám chữa bệnh, bước đầu ghi nhận những kết quả khả quan.
Các cuộc gọi đường dây nóng đến năm 2018 cho thấy những phản ánh tiêu cực về chất lượng dịch vụ, thái độ, tinh thần phục vụ giảm hẳn so với trước đây.
Tỷ lệ bệnh nhân nằm ghép cũng giảm rõ rệt.
Tuy nhiên, 20% người bệnh chưa thật sự hài lòng vẫn là một con số đáng để suy nghĩ và cần có những biện pháp quyết liệt, triệt để, đồng bộ hơn nữa để tiếp tục hướng tới mục tiêu lấy người bệnh làm trung tâm, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh của ngành y tế.